Chương trình tri ân những chiến sĩ mặc áo blue trắng nơi tuyến đầu chống dịch phía Nam của Tổ quốc.
Một cuộc chiến tàn khốc mà chúng ta không thể nhìn thấy kẻ thù một cách trực diện.
Covid-19 đã thay đổi cục diện của cuộc sống.
Hàng trăm nghìn người đã mắc Covid-19, hàng chục nghìn y bác sĩ đã nam tiến.
Trở thành lực lượng nòng cốt của 12 trung tâm hồi sức tích cực, giành giật sự sống cho những bệnh nhân COVID-19.
Có những y bác sĩ đã hy sinh, nhiều bệnh nhân đã phải rời bỏ sự sống.
Chương trình tri ân những chiến sĩ mặc áo blue trắng nơi tuyến đầu chống dịch phía Nam của Tổ quốc.
Xin kính chào quý vị và các bạn. Đây là cầu truyền hình trực tiếp của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kết nối những điểm cầu bên trong chiến trường chống dịch Covid-19 khốc liệt nhất phía Nam của Tổ quốc.
Trong một giờ tới đây, chúng tôi sẽ gửi đến các bạn những điểm nhìn cận cảnh.
Của cuộc chiến chống Covid-19, nơi những chiến sĩ mặc áo blue trắng.
Vẫn đang miệt mài giành giật sự sống cho từng bệnh nhân.
Chương trình của chúng tôi sẽ kết nối với 4 phóng viên chiến trường.
Đang có mặt tại các trung tâm hồi sức tích cực của những điểm nóng nhất cả nước.
về phòng chống dịch COVID-19.
Để tăng cường năng lực cấp cứu điều trị cho bệnh nhân COVID nặng.
Bộ Y tế đã thành lập 12 trung tâm hồi sức tích cực trên toàn quốc.
Để đáp ứng công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ngay sau đây sẽ là những chia sẻ.
Của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long về việc vận hành các trung tâm. Khi các trường hợp nhiễm Covid của 19 ở thành phố Hồ Chí Minh tăng rất là nhanh chóng trong một thời gian rất là ngắn, và vì vậy cho nên là áp lực đối với hệ thống y tế rất là nặng nề. Và trong cái thời điểm đó, cái việc mà thiếu hụt những cái giường cấp cứu ICU là hiện hữu, và vì vậy nhiều các trường hợp tử vong có thể nói rằng rất là đáng tiếc là không tiếp cận.
Đối với những cái giường cấp cứu. Trên cái cơ sở đó, ngay lập tức Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo đối với toàn bộ hệ thống y tế, đặc biệt.
Đối với các bệnh viện trung ương.
Thiết lập ngay những cái trung tâm điều trị tích cực bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau đó thì sự ra đời của cái trung tâm đầu tiên.
Đó là cái trung tâm điều trị tích cực của bệnh viện Chợ Rẫy.
Tại bệnh viện Ung Bướu 2 của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã giảm được cái áp lực.
Tuy nhiên là cái số lượng bệnh nhân rất là đông.
Cho nên là Bộ Y tế đã điều động các bệnh viện trung ương.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Huế.
Là những cái bệnh viện hạng đặc biệt của Bộ Y tế.
Vào trong thành phố Hồ Chí Minh.
Để thiết lập nên những cái trung tâm hồi sức tích cực này.
Thế và những cái trung tâm này đã thành lập và đã đi vào hoạt động.
Và đã làm giảm được, kiểm soát được cái con số tử vong.
Và cũng làm giảm được cái áp lực đối với những cái trung tâm hồi sức tích cực của Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế cũng đã áp những cái thiết chế điều hành của bệnh viện trung ương.
Cho những trung tâm này.
Để đảm bảo là huy động lực lượng rất là lớn.
Về mặt nhân lực, về mặt trang thiết bị, về mặt thuốc men.
Để điều trị bệnh nhân một cách tốt nhất và hiệu quả nhất.
Và nhờ có những chính sách này.
Và nhờ có những cái việc thành lập các trung tâm này.
Cũng như là việc triển khai đồng bộ tất cả những cái biện pháp.
Nâng cao năng lực của tầng 2.
Thế rồi là triển khai những cái biện pháp về việc quản lý chăm sóc điều trị.
Người nhiễm Covid tại cộng đồng đã góp phần kiểm soát cái tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cảm ơn những chia sẻ của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long. Có lẽ một con số mà cả nước chúng ta cùng vui đó là những ngày vừa qua, tại nhiều địa phương trong cả nước, số bệnh nhân khỏi bệnh đã tăng lên rất cao. Hai tỉnh có số bệnh nhân mắc cao nhất cả nước là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương đã có số bệnh nhân khỏi bệnh cao hơn số người mắc. Việt Nam đã trải qua 4 đợt dịch COVID-19 và đang trong những ngày.

Gần 600 ngày qua, đã có hàng.
tại nhiều địa phương trong cả nước

việt nam đã trải qua bốn đợt dịch covid mười chín

với làn sóng covid mười chín lần thứ bốn
trong suốt gần sáu trăm linh ngày qua
Điều trị khỏi bệnh. Khác với những căn bệnh khác, bệnh nhân mắc COVID-19.
phần nhiều trong số đó đã được xuất viện
Trị trong những căn phòng cách ly, người.
Kề vai sát cánh bên họ trong tất cả mọi chuyện, từ.
cho đến cận kề làn xanh của sự sống và cái chết
Nặng, mỗi lần bệnh nhân ra.
Chỉ sau 10 ngày chính thức nhận nhiệm vụ.
Tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Bác sĩ Trần Thanh Linh.
Phó khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm Phó Giám đốc Bệnh viện Hồi sức COVID-19.
Mái tóc đã chuyển màu.
Và trông già hơn rất nhiều.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh.
Được biết đến biệt danh là.
Bác sĩ 9.
Sau khi cứu sống bệnh nhân phi công người Anh.
Bệnh nhân số 91.
mới từ Bắc Giang trở về Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 15 tháng 6.
Trước đó, anh cũng có mặt chi viện.
Ở những điểm nóng như Đà Nẵng.
Gia Lai, Kiên Giang.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Linh.
Áp lực điều trị bệnh nhân trước đó không là gì.
So với thực tế tại Bệnh viện Hồi sức.
COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Ngày 14 tháng 7.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế.
Và sự phân công của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Bác sĩ Trần Thanh Linh.
Làm đội trưởng đội chi viện.
Chuyên về hồi sức cấp cứu bệnh nhân nặng.
Của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Cùng với 53 thành viên.
Dày dặn kinh nghiệm.
Gồm 25 bác sĩ và 28 điều dưỡng.
Đã lên đường nhận nhiệm vụ.
Tại trung tâm hồi sức covid mười chín.
Quy mô 1.000 giường.
Tại Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ sở 2 ở thành phố Thủ Đức.
Trong đó có 100 giường hồi sức cho bệnh nhân nguy kịch.
Giường cho bệnh nhân độ nặng.
Bác sĩ Trần Thanh Linh.
Coi đây là trận chiến lớn nhất.
Cuộc đời làm nghề y của mình.
Và cũng mong nó sẽ là trận chiến cuối cùng.
Đợt điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh lần này.
Thật sự là thách thức.
Rất lớn, bởi lẽ ở Bắc Giang.
Bệnh nhân không nặng và nguy kịch nhiều.
Như ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do họ chủ yếu là công nhân trẻ.
Không có bệnh nền và ít diễn tiến nguy kịch.
Khi vào cuộc chiến.
Các y bác sĩ ở đây.
Không có ranh giới công việc, khái niệm thời gian.
Bác sĩ giờ cũng có thể.
Làm công việc của điều dưỡng.
Điều dưỡng thì giờ làm cả công việc của hộ lý.
Hàng ngày bác sĩ 91 Trần Thanh Linh.
Liên tục di chuyển giữa các phòng bệnh.
Kiểm tra tình trạng bệnh nhân.
Thay đổi phương thức điều trị linh.
Hoạt để đáp ứng tốt nhất.
Cho thể trạng bệnh nhân.
Áp lực điều trị và lo lắng cứu sống.
Cho các bệnh nhân, tóc bác sĩ Linh.
Bạc nhiều hơn và trông anh.
Cũng già hơn trước.
Thưa quý vị, Covid-19 bủa vây.
Ai ai cho chúng ta cũng có quyền.
Lựa chọn ngược chiều lây của Covid-19.
Nhưng các y bác sĩ.
Và những phóng viên của chúng tôi thì ngược lại.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối với.
Đồng nghiệp nhà báo Hà Văn Đạo.
Đang có mặt tại trung tâm hồi sức COVID-19.
Bệnh viện Bạch Mai.
Nhà báo chiến trường đã có mặt tại tâm dịch.
Nóng nhất cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chào điểm cầu Hà Nội.
Tôi là phóng viên Hà Văn Đạo.
Báo Sức khỏe Đời sống Bộ Y tế.
Tôi có mặt tại tâm dịch Thành phố Hồ Chí Minh.
ngày mười bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
Nơi tôi đứng đây là trung tâm hồi sức tích cực.
Người bệnh COVID-19 bệnh viện Bạch Mai.
Do Bộ Y tế chỉ đạo thiết lập.
Tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng công suất 500 giường bệnh.
Dành cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bộ Y tế cùng với bệnh viện Bạch Mai.
Để đưa vào đây hệ thống máy móc hiện đại.
Cùng đông đảo.
Y bác sĩ và các chuyên gia hàng đầu.
Từ đó đã cứu giúp cho nhiều bệnh nhân thoát khỏi nguy kịch.
Chuyển nhẹ và dần xuất viện.
Và sau đây kính mời quý vị dõi theo hình ảnh.
Trong phòng điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Để thấy được những gian nan của y bác sĩ.
Cũng như sự khốc liệt trong cuộc chiến.
Giành lại sự sống cho người bệnh.
Trung tâm hồi sức tích cực bệnh nhân covid mười.
Của Bệnh viện Bạch Mai.
Nằm trong bệnh viện dã chiến số 16.
Quận 7, tp hcm.
Với quy mô 500 giường cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Trung tâm đã được Bộ Y tế.
Bệnh viện Bạch Mai đưa vào nhiều máy móc.
Thiết bị hiện đại nhất để kịp thời cứu sống người bệnh.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Được trực tiếp điều động vào chỉ huy.
Nhiều y bác sĩ và các chuyên gia hàng đầu.
Về hô hấp, chống nhiễm khuẩn.
Cấp cứu xuyên ngày đêm.
Dốc tâm lực điều trị cho người bệnh.
Đến trưa ngày 27 tháng 8, bác sĩ Ngô Đức Hùng.
Cho biết, trong tổng số hơn 300 bệnh nhân rất nặng đã được tiếp nhận điều trị.
Thì có khoảng 50 bệnh nhân.
Đã bỏ được máy thở, tự thở khí trời.
Và đang trong giai đoạn bình phục. Cái đợt này thì đúng thực sự là một đại dịch và nó là một cái điều không mong muốn cho tất cả các gia đình. Và chúng tôi đã chứng kiến là có rất nhiều các trường hợp bệnh nhân đang nằm điều trị ở đây là có cả hai vợ.
Chồng hay là cả gia đình cùng vào nhập viện và cùng đều thở máy. Thì những cái trường hợp đó thì thực sự là các cái nhân viên cũng rất là thông cảm và thực sự là rất là đau lòng.
Khi mà chứng kiến những cái cảnh như vậy.
Thông thường thì chúng tôi thường xếp các gia đình.
Không nằm cùng nhau.
Bởi vì là có những bệnh nhân có những diễn biến nó.
Không được tốt.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý chung.
Của tất cả những người còn lại.
Có những cái bệnh nhân thực sự là không may mắn là.
Không qua khỏi được.
Và hàng ngày khi đi chăm sóc thì.
Chồng của bệnh nhân vẫn hỏi chúng tôi.
Rằng là người nhà của tôi.
Có đỡ không hả các bác sĩ?
Thì lúc đó thì các nhân viên y tế.
Tôi rất là xúc động.
Các nhân viên y tế lúc đầu.
lúc đó thì nói dối

Bệnh nhân vẫn còn đang tốt, bác phải cố gắng lên nhé.
Tại trung tâm hồi sức bệnh viện Bạch Mai.
Nơi điều trị bệnh nhân covid 19 nguy kịch.
Luôn đặt trong trạng thái thật đặc biệt.
Xuyên ngày đêm.
Lẫn trong tiếng bước chân cấp tập.
Của đội ngũ y bác sĩ.
Giành giật sự sống.
Ở làn xanh mỏng manh nhất.
Là tiếng máy thở.
Máy ECMO.
Và tiếng ú ớ.
Thì thầm của những người.
Vừa thoát khỏi cánh cửa tử.
Tiếng chuông từ phòng cấp cứu vang lên.
Điều dưỡng theo dõi.
Khu hồi sức 2 phát đi thông báo.
Các bệnh chuyển nặng.
Các thông số như lời thúc giục ráo riết.
Ông Tê thừa cân.
Bệnh nền nhiều.
Áp lẫn oxy tụt, tất cả chỉ số sinh tồn đang xấu đi. Bác sĩ Lân sau những ngày dài.
Căng mình làm việc.
Vẫn lao nhanh đến.
Ra hàng loạt máy móc thiết bị hiện đại.
Y bác sĩ mỗi người một việc.
Níu giữ sự sống cho bệnh nhân.
Nhiều giờ đồng hồ trôi qua trong âu lo.
Mỗi khoảnh khắc gay cấn nhất.
Các chiến sĩ áo trắng.
Lại nhẩm thầm.
Dốc hết tâm lực vì người bệnh.
Như mọi đêm khác.
Do giấc ngủ ngắn.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ cao cấp Nguyễn Văn Chi.
Lại vội vã đến giường bệnh nhân.
Đến tận giường.
Các bệnh nhân lâm vào cảnh ngặt nghèo.
Để cùng đồng nghiệp của mình hội trần.
Triển khai thần tốc các biện pháp.
Giúp bệnh nhân thoát khỏi lưỡi hái của tử thần.
Từ giường này đến giường khác.
Phòng này sang phòng nọ.
Bước chân nhưng quá mệt mỏi.
Phó giáo sư chia sẻ.
Làm việc công suất gấp nhiều lần bình thường.
Vì Covid-19 chuyển biến nguy kịch rất nhanh.
Từng ý, từng lời của thầy Chi.
Nhưng được các y bác sĩ lĩnh hội trọn vẹn.
Lăn lộn qua nhiều ngày dài.
Để mọi ý nghĩ.
Ước vọng tốt đẹp nhất của mình.
Dành cho người bệnh.
Điều dưỡng trưởng khu hồi sức tích cực số 1.
Nguyễn Mạnh Trung thổ lộ trong vội vã.
Ở cuộc chiến sống còn này.
Nước mắt đã tuôn rơi nhiều.
Sự mất mát của mỗi thân phận.
Đều như kim châm.
Và ra tịp những y bác sĩ điều trị.
Cùng với lời chào tạm biệt.
Thì ngay bên cạnh tôi đây là một bệnh nhân vừa thoát khỏi nguy kịch.
Đã nói chuyện được bình thường.
Đây cũng là món quà vô giá.
Đối với các hệ thống y bác sĩ nơi đây.
Chúng ta cùng nhau hy vọng.
Ngày càng nhiều hơn những bệnh nhân nặng.
Mà nguy kịch khác được hồi sinh như thế này.
Để quý vị và các bạn có thể tận mắt nhìn thấy.
Sự khốc liệt của chiến trường miền Nam.
Chúng tôi sẽ kết nối với nhà báo Hoàng Khánh Phương.
Vụ truyền thông và thi đua khen thưởng.
Bộ Y tế đang có mặt tại điểm cầu.
Bệnh viện hồi sức COVID-19.
Thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy.
Nơi đang điều trị cho số lượng bệnh nhân.
Lớn nhất tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày gần đây, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Đã tăng lên rất cao.
Xin chào quý vị và các bạn.
Tôi đang có mặt.
Tại trung tâm điều trị.
Các bệnh nhân COVID-19 nặng.
Thuộc bệnh viện điều trị COVID-19.
Của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Được đặt tại Trung tâm Ung bướu.
Cơ sở 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta còn nhớ là thành phố.
Bắt đầu thực hiện theo chỉ thị.
16 của Thủ tướng Chính phủ vào ngày 9 tháng 7.
Một trong những cán bộ thuộc.
Vụ Truyền thông và thi đua khen thưởng Bộ Y tế.
Cũng đã nhận nhiệm vụ lên đường.
Và có mặt từ đây ngay ngày đầu tiên.
Khi thành phố thực hiện giãn cách xã.
Bu.
Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Là trung tâm hồi sức COVID-19.
Tiếp nhận số lượng bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Nhiều nhất trong hệ thống 12 trung tâm.
Của Bộ Y tế.
Đây cũng là trung tâm đầu tiên tiếp nhận bệnh nhân nặng.
Covid-19 ở tâm dịch phía Nam.
Với gần 5.000 bệnh nhân COVID-19 nặng.
Đây thực sự là một khó khăn không hề nhỏ.
Của lực lượng tuyến đầu.
Mỗi một y bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Của Bệnh viện Chợ Rẫy đều trở thành.
Những chiến sĩ dũng cảm, kiên trường.
Tại chiến trường.
Chống dịch COVID-19 khốc liệt nhất của cả nước.
Tiếp nhận được sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Với lợi thế sẵn có.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã trở thành huyết mạch.
Quan trọng cho công tác giảm thiểu bệnh nhân tử vong.
Thiệt mạng do COVID-19.
Đặc biệt hơn là tôi may mắn.
Được chứng kiến và cảm nhận rất sâu sắc.
Về sự quyết tâm, nỗ lực.
Đồng lòng, quyết liệt.
Của toàn ngành y tế.
Trong công tác chỉ đạo hoạt động phòng chống dịch.
Điều này thể hiện rất là rõ.
Ở việc là Bộ Y tế.
Trực tiếp là Bộ trưởng đã chỉ đạo.
Thành lập và huy động.
Rất nhiều đoàn cán bộ lần lượt.
Được vào đây từ các đồng chí là lãnh đạo.
Phục vụ các đồng chí.
Là lãnh đạo của các đơn vị trực thuộc.
Cũng như là các bệnh viện.
Sinh viên các trường đại học.
Và cao đẳng y tế trong cả nước.
Cũng đã về đây để hỗ trợ.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thôi, cố gắng chờ hết dịch.
Chị em mình sẽ quay lại cuộc sống bình thường.
Đó là những lời động viên mộc mạc.
Bình dị, cô điều dưỡng Trần Thị Thúy.
Phụ trách điều dưỡng khoa bệnh nhiệt đới.
Của Bệnh viện Chợ Rẫy dành cho các đồng nghiệp.
Trong những ngày đội ngũ nhân viên y tế.
Nơi đây căng mình tiếp nhận bệnh nhân nặng.
Liên tục đưa về, khiến chúng tôi.
Lặng đi trước sự nghẹn ngào của chị.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư.
Bùng phát, đội ngũ y bác sĩ bệnh viện.
Chợ Rẫy đã được điều động đi rất nhiều.
Bệnh viện dã chiến, bệnh viện điều trị.
Covid-19 và Trung tâm Hồi sức COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để tham gia công tác.
Điều trị cho bệnh nhân. Khối lượng công việc.
Lẫn áp lực dành cho đội ngũ nhân viên.
Y tế tại bệnh viện cũng tăng cao.
Theo số lượng bệnh nhân nặng.
Cùng với sự kéo dài của cuộc chiến.
Chống Covid-19, nhưng bằng nỗ lực.
Và quyết tâm bằng tinh thần và ý chí.
Họ vẫn đang đêm ngày chiến đấu.
Bên trong lẫn bên ngoài khu cách ly.
Điều trị với một niềm mong mỏi.
Là người bệnh sẽ được cứu sống.
Rất nhiều người xung phong dọn hẳn vào.
Trong bệnh viện, nhiều người mẹ trẻ gạt nước mắt.
Gửi đứa con nhỏ về quê để được.
Sát cánh cùng đồng đội đẩy lùi SARS-CoV-2.
Và nhiều người cha, người mẹ.
Người con hơn 3 tháng chưa được gặp mặt.
Gia đình. Họ cũng chính là.
Đội ngũ tuyến đầu về chuyên môn.
Không ngại chia sẻ, bồi dưỡng kinh nghiệm cho.
Các đồng đội thuộc cấp y tế tuyến dưới.
Với quyết tâm chung, nhiều thành quả.
Đã được đền đáp, các bệnh nhân nặng đã được.
Xuất viện và chuyển xuống các tầng điều trị.
Nhẹ hơn với tỷ lệ là 50.
Nhiều ca mổ cấp cứu cho.
Sản phụ mắc Covid-19 đang mẹ tròn.
Con vuông, đó là tiết điểm.
Tinh thần mạnh mẽ nhất của họ sau những
Phút giây mệt mỏi rã rời trong.
Trận chiến. Hàng ngày.
Chúng tôi được chứng kiến.
Cảnh bác sĩ ở trong các cái khu điều trị.
Bệnh nhân nặng của 5.
Trung tâm rất tích cực.
Trong thành phố.
Được chứng kiến những cái cảnh.
Bác sĩ vui khi cảm thấy.
Bệnh nhân được chuyển nhẹ.
Được khỏi bệnh và ra viện.
Và thấy cái cảm xúc.
Của bác sĩ. Họ buồn.
Họ thất vọng khi không cứu được.
Bệnh nhân của mình.
Nếu coi cả cuộc chiến.
Ở thành phố Hồ Chí Minh với Covid-19.
Là một chiến hào thì.
Những chiến sĩ ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Chính là căn cứ điểm Giáp La Cả.
Với địch ở tiêu cự sát nhất.
Rõ ràng nhất. Cảm phục trước.
Sự hy sinh của các y bác sĩ ở đây.
Nhiều tăng ni đã nhập thế.
Trở thành những tình nguyện viên.
Chăm sóc những bệnh nhân nặng tại đây.
Thưa quý vị và các bạn.
Vừa rồi chúng ta đã thấy những hình ảnh xúc động từ.
Tâm dịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Chắc hẳn chúng ta vẫn chưa quên câu chuyện.
Về bác sĩ Trần Thanh Linh với 4 lần đi chống dịch.
Ở những tâm dịch nóng nhất của cả nước.
Bốn lần dịch bùng phát.
Là 4 lần nhà báo Ngô Anh Văn.
Của báo Sức khỏe và Đời sống.
Xung phong vào tâm dịch, anh là nhà báo của điểm nóng.
Ở những chiến trường cam go đầy thử thách.
Hiện nay, nhà báo Ngô Anh Văn.
Đang có mặt ở điểm cầu Trung tâm Hồi sức tích cực.
Bệnh viện Quốc tế Becamex.
Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Chúng tôi xin được kết nối với.
Nhà báo Ngô Anh Văn ở điểm cầu tỉnh Bình Dương.
Chào các bạn, tôi là Ngô Anh Văn.
Phóng viên báo Sức khỏe Đời sống.
Hiện nay tôi đang có mặt tại trung tâm hồi sức tích cực.
ICU Bệnh viện Quốc Becamex.
Quốc tế Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Trung tâm hồi sức tích cực ICU.
Bệnh viện quốc tế Becamex.
Hiện nay đang điều trị 270 bệnh nhân.
Học Y Hà Nội.
Đảm trách phụ trách về chuyên môn.
Trung tâm hiện nay là có 120 giường bệnh.
Chuyên điều trị.
Mô hình tháp tầng 3.
Của bệnh nhân Covid-19 nặng của tỉnh Bình Dương.
Các bạn, bên cạnh tôi đây là.
Bác sĩ Vũ Việt Hà.
Phó trưởng khoa cấp cứu của bệnh viện.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bác sĩ Hà hiện nay đang là phó giám đốc y khoa của bệnh viện.
Trung tâm hồi sức cấp cứu tích cực.
Bệnh viện Becamex Thuận An.
Chào bác sĩ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian.
Trả lời phỏng vấn báo.
Sức khỏe đời sống.
Thưa bác sĩ, công tác chăm sóc và tiếp nhận.
Bệnh nhân COVID-19 nặng của tỉnh Bình Dương.
Diễn ra như nào?
Đầu tiên là.
Bệnh viện thành lập rất là nhanh.
Quyết định thành lập cho đến khi thành lập.
Chưa đến một tuần.
Với công suất đầy đủ và công năng của nó.
Để đi vào hoạt động và điều trị những bệnh nhân Covid vừa và nặng.
Của tỉnh Bình Dương.
Và trở thành đơn vị tuyến 3.
Có thể điều trị các bệnh nhân sản khoa.
Bệnh nhân nhiễm Covid nặng.
Phải hồi sức, phải thở máy, vân vân.
Và tiếp tục nhận.
Sự ủng hộ của.
Về mặt nhân lực, về mặt.
Hỗ trợ của tỉnh.
Cũng như là các bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Kèm theo là các cái tỉnh lân cận.
Như là của Đà Nẵng.
Các đơn vị như là bệnh.
Viện Sản C Trung ương.
Thì bất kỳ nhân lực y tế nào cũng được.
Vào đây đều với một tinh thần nhiệt huyết.
Và luôn luôn nỗ lực để chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân đạt được hiệu quả tốt nhất có thể.
Thưa bác sĩ.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đã cử vào đây 150 thầy thuốc.
Trong đó có đứng đầu là.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thưa bác sĩ là.
Bệnh viện Đại Hà Nội đã giúp đỡ.
Và chuyển giao kỹ thuật như thế nào.
Cho thầy thuốc tỉnh Bình Dương ạ.
Với sự chỉ đạo của.
Sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Thì chúng tôi đã lập một cái hệ thống điều trị bệnh nhân Covid.
Bắt đầu từ các tuyến.
Các cái tầng.
Theo một cái khuôn mẫu nhất định.
Và tất cả các tầng, các tuyến đều đi theo.
Những cái phác đồ điều trị chuẩn của.
Bộ Y tế cũng như là dưới sự chỉ đạo chuyên môn.
Của các bác sĩ có kinh nghiệm.
Ví dụ ở tầng 1 là nơi thu dung.
Điều trị người bệnh F0.
Không triệu chứng hoặc là ít triệu chứng.
Thì tầng đó sẽ chủ yếu là.
Chức năng là thu dung, lưu giữ.
Phát hiện những bệnh nhân F0 mà.
Có triệu chứng chuyển bệnh nặng và điều trị sớm nhất.
Có thể với những triệu chứng đó.
Để nó không làm cho tiến triển nặng lên.
Và khi bệnh nhân chuyển lên tầng 2.
Là nơi điều trị những bệnh nhân mức độ vừa.
Hoặc là có thể là hơi nặng một chút.
Thì chúng ta có thể hỗ trợ nhau về mặt.
Điều trị, hội chẩn chuyên môn.
Và các bệnh nhân đấy được cung cấp.
Các bệnh viện cung cấp các trang thiết bị như là máy theo dõi.
Được sự hỗ trợ về mặt.
Sử dụng các cái máy thở không xâm lấn.
Hoặc là máy oxy dòng cao.
Và sự liên lạc thường xuyên.
Của các bác sĩ với nhau. Và khi bệnh nhân.
Cần chuyển lên tầng 3 thì đã được thông báo trước.
Được hội chẩn, được thông báo.
Với tuyến 3 trước khi chuyển đến.
Và tổ chức đón tiếp cũng như là đưa bệnh nhân.
Một cách an toàn. Như vậy nó làm giảm thiểu.
Tỷ lệ tử vong trên đường vận chuyển.
Thứ ba là cái phác đồ.
Được thống nhất ngay từ tuyến đầu, vì thế bệnh nhân.
Được sử dụng thuốc sớm so với.
Việc là bệnh nhân chuyển lên tầng 3 khi mà.
Tình trạng đã rất nặng và lúc đấy là.
Dùng thuốc thì cái việc mà cải thiện tỷ lệ tử vong.
Bệnh nhân thì gần như là rất là khó khăn.
Thế nên là ở đây chúng tôi.
Bắt đầu từ những tầng đầu tiên và những tầng.
Thứ hai là bệnh nhân đã có thể.
Sử dụng những cái phác đồ chuẩn của Bộ Y tế.
Và giáo sư Nguyễn Hiếu.
Luôn luôn là hỗ trợ.
Các tuyến thậm chí là.
Về mặt chuyên môn, về mặt trang thiết bị.
Và kể cả thuốc men.
Bản thân giáo sư Lê Hiếu có thể.
Chở thuốc đến từng bệnh viện, từng cơ sở y tế.
Để cung ứng cho các đơn vị.
Làm sao mà đảm bảo về mặt đủ.
Về số lượng thuốc, đủ về mặt chuyên môn.
Và đủ về mặt trang thiết bị nhất có thể.
Cảm ơn bác sĩ.
Thưa các bạn, cuộc chiến.
Chống Covid hiện nay.
Vẫn chưa vào hồi kết.
Chúng ta vẫn phải đang nỗ lực từng giờ từng phút.
Xin cảm ơn nhà báo Ngô Anh Văn.
Thưa quý vị và các bạn,
Trong cuộc chiến chống Covid-19.
Các y bác sĩ phải liên tục trong tình trạng đấu trị.
Với những bệnh nhân nặng.
Mà như cách gọi của phóng viên chiến trường chúng tôi.
Đó chính là.
Những phút giây sinh tử.
Đó là những khoảnh khắc.
Trong làn ranh của sự sống và cái chết.
Những chiến sĩ mặc áo blue trắng.
Đã phải giành giật sự sống cho từng bệnh nhân.
Có những ngày tháng chìm lắng trong những kỷ lục buồn.
Do bệnh nhân nặng tăng cao.
Tất cả đều hồi hộp chờ đón.
Một khoảnh khắc kỳ diệu với hai chữ.
Trung tâm hồi sức cấp cứu covid mười chín.
Bệnh viện Đại học Y Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Không chỉ có ánh sáng xanh đỏ của nhịp sinh tồn.
Tiếng khò khè của bình oxy.
Mà còn có cả những âm thanh.
Người ta không hề nghĩ đến.
Đó chính là tiếng gọi của những người thân.
Tại đây có 393 y bác sĩ.
Nhân viên y tế.
Đang ngày quên ăn, đêm quên ngủ.
Hết lòng chăm lo.
Cứu chữa cho các bệnh nhân COVID-19 thể nặng.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Khôi.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm chia sẻ.
Chỉ trong vòng 18 giờ sau khi nhận nhiệm.
Vụ tại Trung tâm Hồi sức cấp cứu COVID.
19, 50 máy thở đã được đưa tới.
Toàn bộ trang thiết bị, thuốc men.
Đã tập trung về hết bệnh viện.
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Tất cả các cán bộ kiểm soát nhiễm khuẩn.
Dược, xét nghiệm cũng đã có mặt.
Sẵn sàng với nhiệm vụ mới.
Các y bác sĩ ở đây xác định.
Sẽ làm việc hết sức mình theo chế độ 3K.
Với những bệnh nhân covid mười chín.
Họ như đang đi giữa những làn ranh mỏng manh của sự sống và cái chết.
Để chiến thắng.
Không chỉ cần máy móc, thuốc men.
Mà còn cần cả sức mạnh về tinh thần.
Ngoài việc điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín.
Họ chính là những người đối thân thương.
Cho các bệnh nhân.
Bằng những cuộc gọi video.
Bằng những tin nhắn từ người thân.
Đã không ít lần.
Họ phải đối mặt với những áp lực.
Và cả sự hoảng loạn từ người bệnh.
Nhiều cán bộ, nhân viên y tế.
Đã kiêm thêm nhiệm vụ trở thành chuyên gia tâm lý.
Có ở giữa những làn danh mỏng manh.
Của sự sống và cái chết.
Người ta mới thấy những liệu pháp tinh thần kết hợp.
Cùng chuyên môn giỏi.
Đã phát huy sức mạnh diệu kỳ.
Hàng loạt các bệnh nhân nặng đã được hồi sức.
Điều trị tích cực tại trung tâm hồi sức cấp cứu.
Covid-19 Bệnh viện Đại học Y Dược Tp.
Của Hồ Chí Minh.
Nhiều bệnh nhân.
Là sản phụ nguy kịch.
Sau khi được mổ mất con.
Đã hồi phục ngoạn mục.
Chưa bao giờ sứ mệnh của những người mang trên mình màu áo.
Mùa lũ trắng lại đặc biệt đến vậy?
Họ không chỉ làm tròn công tác chuyên môn.
Mà còn trở thành những người thân.
Chăm sóc là cầu nối tiếp sức mạnh mẽ.
Để phụng sự những người bệnh.
Để giây phút bệnh nhân được thở khí trời.
Từ một chai ECMO.
Khỏa lấp nỗi nhớ nhà.
Và mỏi mệt sau những ngày chiến đấu.
Xuyên ngày, xuyên đêm.
Ai cũng chọn việc nhẹ nhàng.
Gian khổ sẽ dành phần ai?
Ai cũng có một thời trẻ trai.
Vâng, trong cuộc chiến chống Covid-19.
Hy sinh và vất vả nhất.
Chính là các y bác sĩ nơi tuyến đầu.
Vượt lên chính mình.
Nhiều y bác sĩ đã lên đường Nam tiến.
Bởi công việc gọi nhân dân cần, bệnh nhân mong.
Đợt dịch thứ tư quá khốc liệt.
Hơn 600 ngày.
Ngành y tế chưa được nghỉ ngơi.
Quên ăn, quên ngủ, nén nhớ thương.
Để ánh sáng trong những phòng điều trị bệnh nhân.
Mắc Covid-19 không bao giờ tắt.
Thưa quý vị và các bạn.
Để tăng cường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều địa phương đã có mặt để tham gia.
Trong cuộc chiến chống Covid-19.
Trong suốt 4 đợt dịch vừa qua.
Hàng chục nghìn y bác sĩ đã bỏ lại sau.
Tất cả những nỗi niềm khó khăn.
Hoàn cảnh riêng để lên đường.
Chống dịch trong những thời điểm nóng nhất.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Đợt dịch thứ tư với diễn biến vô cùng phức tạp.
Gần 16.000 y bác sĩ, nhân viên y tế.
Sinh viên tình nguyện.
Đã sẵn sàng lên đường.
Để Bắc Trung Nam hòa một nhịp.
Chiến đấu tại chiến trường khốc liệt nhất.
Của cả nước phía Nam.
Đây là một cuộc hành quân đặc biệt.
Với một đại dịch khốc liệt nhất trong lịch sử.
Tất cả đã hòa nhịp trong một cuộc chiến chung của toàn ngành.
Với một sứ mệnh đặc biệt.
Nhân lực y tế đã dồn về.
Những căn cứ điểm huyết mạch quan trọng nhất.
Trong những chiến hào của cuộc chiến.
Từ lấy mẫu xét nghiệm, khoanh vùng, chặn đứng nguồn lây của f.
Đến nỗ lực điều trị giành giật sinh mạng.
Cho bệnh nhân ở các tầng điều trị.
Tất cả đều chung với nhịp bước.
Trở thành lực lượng nòng cốt.
Trong bức tường thành bảo vệ người dân.
Trước sự tấn công khủng khiếp của Covid-19.
Lên đường cũng đồng nghĩa là phải bỏ lại gia đình.
Với mẹ già, con thơ.
Là đối mặt với những ngày căng mình mệt mỏi.
Làm việc là quên ăn, quên ngủ. Chúng tôi chăm lo từng giấc mơ.
Viện chữa người ta. Tất cả đang mệt mỏi lao lực cho một nhịp thức mới của thành.
Có thể an toàn hơn và có thể đi lại bình thường. Và

rồi mai này khi cuộc chiến thành tựu liệt sự sẽ không quên những người vịnh canh đảm
Được cách ly ngay sau khi sinh, những bác sĩ, nhân viên y tế đã trở thành những cô nuôi với vòng.